Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã.
Số 03 ngày 15 tháng 4 năm 2023 đối với đối tượng Cầm Nhân Nọi, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại bản Hồng Sọt, xã Ảng Cang, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy. Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã số 03 ngày 3 tháng 4 năm 2023 của Công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Lê Văn Đông, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoa Quận, xã Thụy Quỳnh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã số 41 ngày 21 tháng 7 năm 2000.
Đối với đối tượng Phó Hữu Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Quang Minh, xã Minh Quang, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Phạm Duy Thái, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Điền Lương, thị trấn Hợp Hòa, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 20 tháng 9 năm 2022 của Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc cũng về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.